Thưa quý vị và các bạn, lâu nay việc xây dựng các tượng quốc tổ Hùng Vương phần lớn mang tính tự phát.
Có những hạn chế về chất lượng nghệ thuật và tính biểu tượng.
Nhằm kiểm soát số lượng, chất lượng các công trình này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đang triển khai.
Dự án quy hoạch tượng đài Quốc tổ Hùng Vương đến năm 2035 do Chính phủ giao thực hiện và hoàn thành trong quý tư năm nay.
Tuy nhiên, việc xây dựng này đang đứng trước nhiều khó khăn bởi vua Hùng là một nhân vật huyền sử.
Cách đây hàng ngàn năm, không có tư liệu lịch sử bằng hình ảnh.
Vậy quy chuẩn nào cho tượng đài này cũng như xây dựng bao nhiêu cho đủ là nội dung mà Góc nhìn văn hóa tuần này đề cập đến.
Để có cái nhìn rõ hơn, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời.
Xin được giới thiệu họa sĩ Trần Khánh Trương, Chủ tịch Hội Mỹ thuật Việt Nam, Phó chủ khảo Hội đồng tuyển chọn mẫu tượng Vua Hùng.
Xin giới thiệu nhà báo Ngô Vương Anh, Ban tuyên truyền lý luận Báo Nhân dân.
Trước hết xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Và trước khi bắt đầu vào cuộc thảo luận về chương trình này thì chúng tôi mời quý vị và hai vị khách mời sẽ cùng theo dõi một clip mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Theo thống kê sơ bộ, cả nước hiện có 1.417 di tích liên quan tới tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Được UNESCO công nhận di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại năm 2012.
Hiện nay, phần lớn tượng Hùng Vương được xây dựng trong các đền thờ và một số ít ở không gian công cộng.
Tiêu biểu là hệ thống một tượng quốc tổ Hùng Vương trong đền thờ và 18 tượng Hùng Vương ngoài trời.
Tại công viên văn hóa Đồng Xanh, thành phố Pleiku, Gia Lai.
Tượng Hùng Vương ngoài trời trong nhà tại khu du lịch văn hóa Suối.
Tiên, thành phố Hồ Chí Minh. Ngay cả tỉnh Phú Thọ cũng mới đang triển khai kế hoạch xây dựng tượng đài quốc tổ tại đền Hùng.
Khảo sát tượng Quốc tổ Hùng Vương trên cả nước cho thấy.
Hiện chưa có công trình nào được xây dựng đúng với tính chất và quy mô của công trình tượng đài.
Vua Hùng có ý nghĩa đặc biệt trong đời sống văn hóa tín ngưỡng, tâm linh của nhân dân.
Xây dựng tượng đài Hùng Vương chính là tạo ra cơ sở vật chất, biểu tượng văn hóa và để lại di sản cho đời sau.
Song thực tế, hoạt động này lâu nay đang đặt ra việc cần thiết phải có quy hoạch để thống nhất quản lý các địa điểm cũng như chất lượng công trình. Như vậy có thể thấy là để chúng ta khắc họa chân dung của những nhân vật lịch sử gắn với tiềm thức và suy nghĩ.
Vậy thì theo ông, với hình tượng như vua Hùng, một nhân vật tồn tại nhiều ở trong truyền thuyết thì chúng ta cần phải đạt được những cái yếu tố như thế nào để có thể khắc họa được hình tượng của vua Hùng ạ? Hình tượng vua Hùng thì không có một cái cụ thể vì nó đã là 3-4 ngàn năm trước rồi. Nhưng mà lại Hùng Vương đến 18 đời, cho nên là chúng ta chắc là phải xây dựng một cái nhân vật vua Hùng mà mang tính tượng trưng cho tất cả các cái đời vua Hùng. Hiện nay có một nơi là người ta nặn cả 18 đời vua Hùng, 18 ông. Tôi cho rằng là có lẽ đối với nhân Hùng Vương qua 18 đời như vậy chúng ta xây dựng một nhân vật điển hình dân người ta chấp nhận.
Ông vua Hùng. Về mặt lịch sử thì không có những cái văn bản chính thức, nhưng mà chúng ta có truyền thuyết, và đặc biệt là chúng ta qua cái khảo cổ những năm gần đây thì chúng ta có được rất là nhiều các cái hiện vật để nó nói lên cái thời đại vua Hùng.
Người ta đã sống như thế nào qua các hiện vật ấy.
Chẳng hạn như là về đồ đồng, về đồ gốm, đồ đá, chưa kể đến đó là cái truyền thống lúa nước.
Như vậy chúng ta có thể tưởng tượng được một ông vua mà bắt đầu từ những cái bộ tộc tập hợp lại thành một quốc gia.
Thì nó khác với một ông vua mà đã có một quốc gia rồi.
Nó gắn bó với cái sự phát triển của lịch sử.
Và chúng ta có thể tưởng tượng ra được cái đời sống của thời kỳ đồ đá mới rồi.
Tất cả những cái như vậy cũng giúp cho chúng ta có thể tưởng tượng ra được nếu là một ông vua thì có thể trang phục ở mức độ nào.
Vì các trang phục của chúng ta có biết là ở trên trống đồng chúng ta có thể thấy được một số trang phục của thời kỳ ấy.
Chúng ta có thể xây dựng được một cái hình tượng vua Hùng.
Khi mà có cái cuộc thi về tượng đài Vua Hùng ở Phú Thọ thì chúng tôi cũng nhấn mạnh cái chỗ này.
Và có tới hơn 30 tác phẩm đã gửi đến.
Tất nhiên là cái quan niệm khác nhau.
Nhưng mà cuối cùng thì các tác giả nào cũng khai thác từ những cái hiện vật mà của thời vua Hùng để gắn vào.
Nhưng cũng có thể có những người người ta tưởng tượng khác hơn.
Thì tôi nghĩ là trong nghệ thuật thì nó vô cùng.
Chỉ chúng ta có được một cái điểm chung nhất.
Những cái sự ủng hộ chấp nhận đông đảo nhất.
Thế còn lại thì cái sự dị biệt là cái chuyện chúng ta phải chấp nhận.
Như vậy là để có thể tìm được ra những nét đặc trưng nhất.
Mang hình tượng của những nhân vật lịch sử thì vai trò của hội đồng tuyển chọn.
Là rất là quan trọng đúng không ạ?
Hiện nay thì có nhiều ý kiến cho rằng chúng ta sẽ lãng phí tiền của các địa phương.
Trong việc tạc tượng các nhân vật lịch sử.
Vậy thì câu hỏi này xin được hỏi nhà báo Vương Anh ạ.
Đúng là như vậy.
Cũng đã có khá nhiều điều tiếng xung quanh một số các công trình tượng đài, quảng trường.
Nó có cái tính hoành tráng.
Nhưng mà đồng thời nó tiêu một số tiền khá lớn.
Trong cái bối cảnh tình hình kinh tế xã hội tại địa phương.
Cũng như cả nước ta nói chung ấy.
Chưa phải là phát triển cao lắm.
Thì dư luận luôn luôn băn khoăn và đòi hỏi những cái câu trả lời thỏa đáng.
Về cái sự hài hòa giữa cái việc xây dựng một cái công trình văn hóa.
Với cái việc thực hành tiết kiệm.
Phải có một cái sự tương hợp giữa công trình đó.
Trong một cái bối cảnh tình hình kinh tế xã hội của địa phương nói chung.
Cũng như của cả nước nói riêng.
Khi chúng ta làm được điều đó.
Có một cái sự hài hòa.
Như vậy thì tôi nghĩ là dư luận sẽ ủng hộ thôi.
Không có vấn đề phản đối hay thắc mắc nào.
Cái dư luận này chúng ta rất đáng lắng nghe.
Nhưng mà cái thông tin thì cần phải chính xác.
Hiện nay là cái dư luận làm tượng đài và thông tin về tượng đài là không chính xác.
Theo cái thống kê chính thức.
Kể cả những cái tượng làm từ thời Pháp thuộc còn lại.
Cho đến đặc biệt là từ năm 1965.
Cả miền Bắc cả miền Nam bắt đầu làm.
Kể cả những cái tượng trong các nghĩa trang liệt sĩ tổng cả nước.
Cách đây độ chưa đến 10 năm.
có ba trăm sáu mươi năm cái tượng
có ba trăm sáu mươi năm cái tượng

Mà ai cũng nói là hàng nghìn tượng đài.
Mà đó là kể cả cái tượng như bê tông ngày xưa.
Mà thời chiến tranh đấy, nhỏ nhỏ đấy.
Chứ không phải là tượng to như bây giờ đâu.
Cho nên chúng ta đi cả nước không mấy khi gặp tượng đài.
Trong khi đó chúng ta sang châu Âu và sang nhiều nước là.
Đi độ mấy chục cây số có thể gặp cái tượng đài rất là nhiều.
Chúng ta thì không gặp.
Phần lớn các tượng đài lại làm ở chỗ nghĩa trang.
Làm ở những cái di tích lịch sử.
Chứ còn mà ở những cái trung tâm văn hóa.
Trung tâm kinh tế thì lại rất là ít.
Cho nên cái cách đánh giá nói.
Nghìn tượng đài, nhà là tượng đài là tôi cho là một cái thông tin sai.
Gần đây nhất có những cái thông tin tượng đài ngàn tỷ, tôi xin cải chính lại là.
Trước đây làm bằng xi măng thì nó không tốn bao nhiêu.
Bây giờ làm những cái tượng to thì làm bằng đồng.
Tức là nó phải qua nhiều khâu khác nhau.
Thế thì những cái tượng mà nhiều tiền nhất ấy.
Mà tôi cộng được cho đến bây giờ đó là cái công trình lớn nhất là công trình tượng đài.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng ở Quảng Nam.
Mà ở bên trong lòng cái tượng ấy.
Là 1.000 mét vuông để làm bảo tàng.
Tức là cái tượng ấy nó như một cái nhà mà bên trong là 1.000 mét vuông.
Hết đúng 230 tỷ.
Đó là tượng to nhất.
Ví dụ cái tượng Bác Hồ ở Gia Lai.
Cao 11 mét cùng với cái phù đê đằng sau là 600 mét bằng đá.
Hầu hết các tượng của chúng ta không có tượng nào quá 100 tỷ.
Và phần lớn là chỉ mấy chục tỷ.
Thế nên khi mà chúng ta đặt ra cho dư luận là tượng đài ngàn tỷ.
Làm cho mọi người.
Là rất là hoang mang, không hiểu được.
Chỉ vì một cái lý do là cái tượng đài Ninh Bình.
Đấy là cái việc làm tôi không rõ.
Nhưng mà hiện nay người ta bảo đến 1.500 tỷ và hết 750 tỷ bây giờ chưa xong.
Trong cái đó là cả tượng đài và cả quảng trường của tỉnh Gia Lai hết 123 tỷ.
Thế thì họ đổ đi đâu?
Cho nên là làm sai lệch cái ý nghĩa của nó.
Cho nên là nếu chúng ta tính là 7 tỷ, mấy chục tỷ cho một cái tượng đài cho một tỉnh hoặc là.
Mà cả năm ấy thì cả nước mới độ.
Một chục cái trở lại các loại. Thì.
Rõ ràng chúng ta đổ vào cho văn hóa và cho con cháu hết độ một vài trăm tỷ.
Tôi cho là không phải là vấn đề lớn đối với ngân sách cũng như là đối với đất nước ta.
Cho nên cái việc làm tượng đài ở đây đừng nghĩ nhiều về cái chuyện kinh tế và đừng lấy kinh tế ra.
Và vấn đề bây giờ là chất lượng các tượng đài như thế nào để đáp ứng được.
Đời sống văn hóa, cái yêu cầu về văn hóa, cái yêu cầu thưởng thức.
Đó là quan trọng nhất.
Với con số mà ông đưa ra cùng với những dẫn chứng cụ thể như vậy thì có thể thấy rằng là.
Số lượng tượng đài mà chúng ta có thì chưa nhiều đúng không ạ?
Tuy nhiên thì dư luận lại vẫn dị ứng với các dự án làm tượng đài.
Thế vậy thì theo hai vị khách mời, các vị có thể cắt nghĩa cái rõ ràng hơn là nguyên nhân của cái việc này là do đâu ạ?
Vấn đề ở đây chúng tôi muốn đặt ra đó là chất lượng tượng đài.
Và có nên hay không nên thành một cái phong trào làm nặng về cái tượng này, nặng cái tượng kia.
Và có lẽ một phần sau chiến tranh chúng ta quan tâm đến tượng đài chiến thắng.
Gần đây thì chúng tôi mới đặt vấn đề và bắt đầu quan tâm đến tượng đài.
Văn hóa, tượng đài danh nhân, thì cái đó nó gần với chúng ta hơn là đi theo một chiều.
Chúng ta cũng phải phân biệt rõ quy mô cũng như cái chi phí cho một cái tượng đài.
Thì thường ấy, nó nằm ở trong một cái dự án chung, xây dựng một cái không gian văn hóa lớn hơn rất nhiều.
Thì tổng cái dự án đó thì có thể là một cái con số khá lớn.
Trong khi cái con số để mà xây dựng nên cái tượng đài cụ thể như họa sĩ Trần Khánh Trương nói.
Thì nó chỉ là một phần nhỏ, thậm chí rất nhỏ trong cả cái dự án lớn đó.
Thì cái vấn đề ở đây là phải cân nhắc cái không gian của cái dự án đấy.
Chứ không phải riêng về chuyện cái tượng.
Người ta quan tâm đến cái việc tiêu nhiều tiền ấy là cho cả cái dự án đấy nói chung.
Và người ta đặt câu hỏi là có cần thiết trong cái bối cảnh văn hóa xã hội của địa phương.
Nó đã tương hợp chưa?
Nếu mà nó tỏ ra chưa tương hợp ấy thì thậm chí xã hội còn thể đặt những cái câu hỏi gay gắt hơn.
Về tính hiệu quả.
Cũng như cái sự lãng phí, thậm chí là có chuyện tư túi tham ô tham nhũng gì ở đó không.
Thì những cái câu hỏi đó tôi nghĩ là những người hoạch định dự án đó.
Phải trả lời một cách minh bạch và rõ ràng trước dân.
Thì nếu có được những cái câu trả lời cụ thể chính xác đó.
Thì tôi nghĩ là cũng không có những cái thắc mắc cũng không cần thiết.
Có ý kiến thì cho rằng là khi chúng ta đã xây dựng tượng đài Hùng Vương.
Thì đối với các địa phương trên cả nước thì đã dựng.
Của vua Hùng thì chúng ta sẽ có một cái mẫu chung.
Chứ không nên mỗi địa phương chúng ta sẽ xây dựng một hình tượng khác nhau.
Tôi thì rất đồng ý với cái ý là vua Hùng là một cái biểu tượng.
Còn khi chúng ta cụ thể hóa cái hình ảnh của vua Hùng ấy.
Cũng chỉ mang tính biểu tượng và nên thống nhất.
Để người dân ở bất cứ nơi nào, tỉnh nào.
Nhìn vào đó cũng thấy đó đúng là vua Hùng.
Bởi vì thế tôi nghĩ là cái công trình tượng các vua Hùng ấy.
Nên có một cái mẫu thống nhất và cái mẫu này.
Nó phải đáp ứng được cái yêu cầu là cái tính biểu tượng rất là cao.
Để nhìn vào đó người ta biết được cái đặc trưng về mặt văn hóa.
Về mặt tâm linh của cái giai đoạn Hùng Vương.
Chúng ta không nên cụ thể hóa một cách nó hơi gượng ép.
Những cái chi tiết cụ thể mà điều cần thiết.
Là để mỗi khi nhìn vào cái mẫu tượng.
Hoặc là cái tượng cụ thể ở trên quảng trường chẳng hạn.
Thì tất cả đều đồng ý rằng đó là một cái biểu trưng.
Để kỷ niệm, để nhớ về cái thời đại tiền sơ sử của chúng ta.
Mà cái văn minh của cái thời Hùng Vương đó nó rực rỡ như thế nào.
Cái đó thì nó phụ thuộc rất nhiều.
Vào cái hội đồng thẩm định và tuyển chọn.
Để làm sao chúng ta có một cái mẫu tượng có một cái tính biểu tượng rất là cao.
Và đều có sự đồng thuận.
Họa sĩ Trần Khánh Trương, ông nghĩ sao nếu như mỗi địa phương?
Xây dựng những bức tượng đài về vua Hùng.
Có thể là sẽ không có sự thống nhất.
Mà sẽ là mỗi địa phương sẽ có một hình tượng riêng ạ?
Có rất nhiều phương án khác nhau để bàn là xây dựng cái tượng đài Hùng Vương như thế nào.
Có người cho rằng là không nên làm tất cả các tỉnh cả nước.
Tôi ủng hộ cái ý kiến này.
Chúng ta không nên gọi là cập nhật hóa tất cả các tỉnh thành đều phải có.
Cũng người cho rằng là cũng chỉ nên làm độ mỗi vùng miền nên có một cái.
Chẳng hạn như khu vực Tây Bắc, khu vực Việt Bắc, khu vực Đông Bắc, đồng bằng sông Hồng.
Khu vực Bắc, khu miền Trung, miền Nam, miền Trung, Tây Nguyên.
Rồi là đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ.
Nhưng mà như thế cũng là nhiều.
Tất nhiên phương án thì cũng chỉ xây độ 5-6 cái thôi.
Quan điểm của tôi ấy, vua Hùng là tín ngưỡng.
Thờ cúng.
Có lẽ là cũng chỉ nên xây được một tượng đài vua Hùng ở Phú Thọ thôi.
Tạo một cái điểm nhấn ở đấy thôi.
Là chính, không nên tràn lan ở tỉnh thành nào cũng có.
Mà ngay cả khu vực nào cũng có cũng phải tính lại.
Nhưng khu vực nào cũng có, tỉnh nào cũng có, đó là đền thờ vua Hùng.
Và trong đền thờ vua Hùng thì cái phần thờ ấy là có tượng vua Hùng.
Thì đó là cách thứ nhất.
Cái thứ hai là nếu chúng ta là phải đưa nhiều nơi.
Bởi vì chúng ta lại còn nguyện vọng của nhân dân.
Chúng ta có thể xây theo từng cái khu vực Tây Bắc, Việt Bắc chẳng hạn.
Hay là đồng bằng hay là ở đâu đó một cái tượng đài.
Nhưng mà tôi thì tôi nghĩ cái tượng đài này nó phải nằm trong một cái khuôn viên lớn.
Hay kể nói là nói chung là có thể gọi là một cái công viên Hùng Vương chẳng hạn.
Mà công viên Hùng Vương ở trong ấy cũng kết hợp cả luôn cả nhà thờ.
Tức là có tượng đài, có nhà thờ và nằm trong một cái khuôn viên lớn mà mang tính chất khu vực.
Tôi cũng bổ sung thêm là cái được UNESCO công nhận và vinh danh.
Là cái tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Nó là một cái di sản văn hóa phi vật thể.
Và UNESCO người ta nhấn mạnh cái khía cạnh tinh thần.
Không phải là một cái di tích cụ thể cũng như là một cái di vật nào đó.
Mà đây là cái tín ngưỡng trong dân gian.
Và nó mang nhiều cái giá trị tinh thần.
Và tôi nghĩ rằng không nên tạo ra một cái phong trào làm tượng vua Hùng.
Mà đúng như họa sĩ Trần Khanh Trương nói.
Có một tượng vua Hùng.
Nó mang tính chất đại diện.
Và cũng có thể có thêm nhiều các cái phiên bản.
Ở quy mô nhỏ hơn.
Trong cái dòng chảy chung.
Chúng ta nhìn vào cái biểu tượng đó.
Thì chúng ta nhớ về cội nguồn dân tộc.
Chúng ta có một cái yếu tố để đoàn kết.
Đã có một cái khu di tích quốc gia đặc biệt là Đền Hùng.
Thì cũng không nhất thiết phải mỗi tỉnh phải có một cái khu di tích về Hùng Vương nữa.
Tôi nghĩ là như vậy.
Nếu có thêm những phiên bản ở quy mô nhỏ hơn tượng vua Hùng.
Thì tôi nghĩ là phải là một không gian văn hóa đa chiều, mở rộng.
Và nó phù hợp với những cái đặc trưng văn hóa của địa phương đó.
Vua Hùng là một cái hợp phần trong cái không gian văn hóa đó.
Và ở từng cái địa phương ấy thì họ.
Cái vùng đó họ có những cái đặc trưng văn hóa khác nhau.
Khác với các vùng khác và.
Nếu chúng ta đã đưa vua Hùng lên thành một cái hình tượng như là một quốc tổ.
Thì quốc tổ đó, cái hình tượng quốc tổ đó cũng nằm trong cái văn hóa của từng vùng miền cụ thể khác nhau.
Tôi nghĩ là cần phải được bàn một cách rất là cụ thể.
Và với ý kiến của các chuyên gia có uy tín.
Chúng ta nên có những giải pháp như thế nào?
Để một mặt là chúng ta tránh được cái sự lãng phí tiền của người dân.
Thứ hai là để hình tượng của Hùng Vương thể hiện được nét uy nghiêm.
Mang tầm thời đại và đáp ứng được, đặc biệt là đáp ứng được yêu cầu về thẩm mỹ.
Xin mời họa sĩ Trần Khánh Trương.
Thực ra thì chúng ta có nhiều giải pháp và nhiều cách làm.
Bởi vì chúng ta đã có cái tín ngưỡng thờ phụng Hùng Vương rồi.
Không làm tượng thì nhân dân vẫn cứ thờ.
Không làm tượng thì đến ngày giỗ nhân dân vẫn cứ đến.
Nhưng mà bây giờ chúng ta, nước chúng ta gần 100 triệu dân rồi.
Điều kiện đi lại không phải là khó khăn nhưng mà cũng là xa.
Nếu mà từ miền Nam ra phải mấy nghìn cây số.
Thì cũng có người có điều kiện họ đến tận nơi được là tốt nhất.
Nhưng mà nếu không thì cũng phải có những cái khu để người ta có thể đến gần hơn.
Nhân dân rộng rãi hơn, người ta có thể thờ cúng.
Thì tôi nghĩ là như ban đầu tôi nói là không phải là cái gì chúng ta cũng làm văn hóa.
Và cứ phải rất là nhiều tiền.
Nhưng mà chúng ta biết làm đúng, chi đúng, chi đủ.
Vâng ạ, và.
Nâng cao cái thẩm mỹ, tính thẩm mỹ để phục vụ.
Thì tôi cho rằng là cái việc chúng ta làm tượng đài.
Nữa, chứ nhiều nữa cũng không thành vấn đề chúng ta phải đặt ra.
Tôi cũng rất đồng ý với ý kiến của họa sĩ Trần Khánh Trương.
Khi chúng ta làm một công trình văn hóa.
Mà cụ thể ở đây là tượng Hùng Vương Quốc Tổ.
Những cái yếu tố văn hóa là phải được chú ý đầu tiên.
Về Hùng Vương ấy, chúng ta không có tư liệu lịch sử bằng chữ viết.
Mà chủ yếu ấy,
Là những cái hình ảnh còn lại.
Ở trên trống đồng, ở trên thạp đồng.
Những cái hiện vật khảo cổ thôi.
Thì khi tính toán cái mẫu tượng.
Và những cái hoa văn xung quanh.
Để diễn giải về cái giai đoạn văn hóa đó.
Thì chúng ta đã có các nhà điêu khắc.
Các nhà mỹ thuật, các chuyên gia về văn hóa lịch sử.
Và tôi nghĩ rằng cái mẫu tượng.
Cũng là một cái sự giản dị.
Nó thể hiện cái tính.
Chất phác nguyên sơ của cái buổi đầu dựng nước.
Nhưng đồng thời nó cũng hàm ý.
Một cái việc chúng ta không xa hoa lãng phí.
Trong các cái công trình văn hóa.
Cụ thể cái bức tượng.
Và cái công trình văn hóa phụ trợ xung quanh ấy.
Nó phải ở trong một cái bối cảnh phù hợp.
Đấy là điều chúng ta thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí một cách rất là cụ thể.
Không phải một cái công trình to lớn.
Xa hoa mới là có tính văn hóa cao.
Hơn các cái công trình nhỏ khác.
Quan trọng là những cái người xây dựng.
Phải đặt được cái tâm ý vào trong đó.
Có cái sự đồng thuận của nhân dân.
Chúng ta có thể thấy rằng là việc xây dựng những bức tượng.
Để thể hiện tín ngưỡng thờ cúng.
Tín ngưỡng biết ơn tổ tiên của nhân dân ta.
Luôn luôn là một điều rất nên làm.
Tuy nhiên cách làm như thế nào?
Để làm sao tránh được sự lãng phí.
Tạo được sự minh bạch.
Và đặc biệt là đáp ứng được nhu cầu thẩm mỹ.
Cũng như là tạo được sự đồng thuận của người dân.
Luôn luôn là vấn đề mà chúng ta cần phải nhắc.
xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình
Ngày hôm nay của chúng tôi.
Và kính thưa quý vị.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.